Thành phố Bắc Ninh đang tổ chức thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch COVID-19.
Thế nhưng bất chấp lệnh cấm tụ tập, 9 thanh niên đã rủ nhau sử dụng ma túy.
Ngày 11 tháng 6, lực lượng công an phát hiện tại số nhà 15 Nguyễn Bình Quân, phường Tiền An.
Thành phố Bắc Ninh do Đặng Xuân Anh làm chủ, có 9 đối tượng tụ tập sử dụng chất ma túy.
Anh khai nhận do đang dịch không đi làm nên mua ma túy rồi rủ các đối tượng trên đến sử dụng.
Ngay sau khi bắt giữ các đối tượng, lực lượng công an tiến hành test nhanh ma túy thì 8 trên 9 đối tượng có kết quả dương tính.